Vì từ lúc chiều, Rình đi uống rượu ở làng bên say quá và không nhớ gì hết.
Cho đến khi nghe tin bố bị bắn thiệt mạng. Hai con nhỏ của gia đình.

Và rửa chân tay tại cái phía cái đường dẫn nước của gia đình thì nhìn thấy bố là đi từ hướng nhà bà về. Vợ của Vàng A Dình khẳng định là trong các lời khai.
Khi nghe tiếng nổ xong thì khoảng 2 đến 3 phút sau thì mới thấy Vàng A Dình là vào buồng.
Và trèo qua người của vợ Vàng A Dình để vào phía trong để ngủ tại gian buồng.
Gia đình ông Rùa có nuôi một.
Con chó rất dữ, chỉ trừ những người trong gia đình vào nhà thì nó không sủa.
Còn người lạ, kể cả hàng xóm thân thiết, nó cũng sẽ sủa rất dữ dội.
Trong suốt khoảng thời gian trước khi nghe tiếng súng nổ.
Thì bà Trư, vợ của ông Rùa, không thấy động tĩnh nào từ con chó dữ của nhà mình.
Điều đó cho thấy người đi vào nhà để bắn ông Rùa phải là người trong nhà.
Thì con chó mới không sủa.
Từ.
Căn cứ đó, cơ quan điều tra quyết định mời Rình lên để làm rõ các vấn đề trên.
Tại đây, Rinh bất ngờ khai nhận người bắn ông Rùa chính là mình.
Theo lời khai thì hôm đó giờ rình đi ăn cổ ở bản bên và rất say nên không còn nhớ gì hết.
Rình nghĩ mình say quá nên mới vào bắn ông Rùa.
Súng thì có thể Trình đã mang dấu trên rừng, ở chỗ vẫn thường xuyên để.
Sau khi mà Vàng A Dình đã khai nhận về cái hành vi là sử dụng súng để bắn bố mình.
Và khai nhận ra cái vị trí giấu khẩu súng.
Cái vị trí đó thì cách ở trên rừng, cách xa nhà của đối tượng.
Chúng tôi là phải đưa đương sự Vàng A Dình này cùng đi.
Để truy tìm khẩu súng mà theo như đương sự khai nhận.
Và thu được cái khẩu súng của Vàng A Dình giấu ở trên một cái mảnh nương.
Qua xem xét các cái dấu vết trên cái khẩu súng đó.
Thì xác định được, chúng tôi khẳng định được rằng.
Cái khẩu súng đó đã lâu là không sử dụng.
Do đó thì không thể là hung khí để sử dụng sát hại ông Vàng Xú Rùa.
Chỗ nòng súng là coi như là lâu không được sử dụng.
Cho nên mọn nhẹn tất cả đất đai cũng đã bịt kín hết cả cái lỗ.
Như vậy, mặc dù Vàng A Rình đã nhận tội.
Nhưng chứng cứ quan trọng nhất lại không đúng với thực tế.
Và vợ ông Rùa lại khai với cơ quan điều tra.
Mắt bà kém, ánh đèn lại mù mờ.
Bà không chắc đã nhìn thấy người đàn ông chạy ra cửa.
Sau khi nghe tiếng súng nổ.
Bà nói có khi đó là lúc ông rùa chạy ra cửa.
Khiến cho bà mơ hồ tưởng có ai nữa trong nhà chạy ra.
Tuy nhiên, vào thời điểm đó, cơ quan điều tra nhận được thông tin.
Sau khi ông Rùa bị bắn thiệt mạng một ngày.
Có người nhìn thấy Vàng A Rình đến con suối cạnh nhà và vứt thứ gì đó không rõ.
Nghi ngờ thứ Trình vứt đi có thể là một khẩu súng khác có liên quan đến vụ án.
Cơ quan điều tra đã tổ chức mò.
Tìm toàn bộ lòng suối, đoạn mà người dân nhìn thấy Trình vứt đồ.
Suốt một ngày, mọi người đã nỗ lực hết sức nhưng không tìm thấy gì.
Gia đình của Rình cũng khẳng định Rình chỉ có duy nhất một khẩu súng.
Vụ án rơi vào bế tắc, cơ quan điều tra đã nghiêm túc nhìn nhận.
Phân tích các mấu chốt dẫn đến việc có thể đã xác định đối tượng nghi vấn chưa chính xác.
Trở lại khu vực hiện trường, các điều tra viên phải tính toán lại cự ly ngắm bắn của hung thủ.
Vị trí nào phù hợp hướng đạn bay mà có thể qua mặt được con chó hung tợn của ông rùa.
Tuy nhiên, nếu hung thủ ngắm bắn tại vị trí như thế này.
Thì cự ly đến mục tiêu là khoảng 20 mét.
Với cự ly như vậy thì liệu đường đạn có trụm không?
Và có độ sát thương đủ mạnh để khiến cho ông rùa tắt thở rồi găm vào mặt bàn, nền đất sâu như vậy hay không?
Đó là câu hỏi cần phải có lời giải thuyết phục.
Qua cái người có uy tín và những người già, già làng, anh em tôi cũng có hỏi lại.
Và đưa người ta vào xem với cái tầm bắn của súng như vậy.
Thì với cái loại súng kíp này có thể bắn đạn nó trụm như vậy không?
Chúng tôi tiến hành là cho thực nghiệm bắn một số những loại súng tự chế.
Với các kích cỡ khác nhau ở những khoảng cách khác nhau.
Thì cho thấy rằng với cái súng tự chế với cỡ nòng khoảng tầm 1,5 m đến 2 m.
Thì cái khoảng cách bắn đạn trụm có thể lên đến tầm 20 mét.
Việc xác định cự ly ngắm bắn của loại súng tự chế.
Không giống với súng quân dụng theo một kích cỡ quy định phổ biến.
Khả năng sát thương và độ chính xác của loại súng tự chế phụ thuộc hoàn toàn vào người chế ra nó.
Với loại súng nòng dài và loại đạn bằng sắt phi 6.
Giống như loại đạn mà hung thủ đã dùng để sát hại ông Rùa.
Thì khi thực nghiệm, nó có độ sát thương rất cao và mặc dù bắn ở cự ly 20 m.
Thì luật đạn vẫn trụm khi găm vào mục tiêu.
Cm này, chiều chéo này.
Căn cứ vào những cái thực nghiệm súng đó thì chúng tôi phán đoán và nhận định rằng là.
Rất có nhiều khả năng là đối tượng sử dụng súng kíp bắn ở trái nhà của bị hại.
Chứ không phải là bắn ở cái tầm gần từ 5 đến 10 mét như nhận định ban đầu.
Từ kết luận trên.
Hướng điều tra đã được mở rộng tập trung vào những gia đình có người ốm lâu ngày không khỏi.
Cả bản Lạ Khắc khi đó nổi lên gia đình ông Vàng A Nũ.
Ông Nũ bị ốm đã hơn một năm nay không khỏi.
Gia đình đã nhiều lần mời thầy cúng về nhà.
Trong đó có mời cả ông rùa cúng ma giải phép.
Trao lá nhưng bệnh tình của ông Nũ không thuyên giảm.
Khi được hỏi vào đêm xảy ra vụ án sát hại ông Rùa.
Gia đình có ai vắng nhà không.
Thì gia đình của ông Nũ cho biết.
Chiều hôm ấy, thấy A Sinh lên rừng lấy súng về để ở nhà.
Rồi ngồi trầm tư rất lâu bên bếp lửa.
Đến tối thì Vàng A Sình đã đi đâu cả đêm, đến gần sáng mới thấy trở về nhà.
Trong cái phong tục của người Mông là thường có những cái biểu hiện là nghi cho những vấn đề thả ma.
Và người bị hại thì trong vụ án này là thầy cúng.
Vì đấy nên chúng tôi nhận định là rất nhiều khả năng là trường hợp là Vàng A Sinh.
Đối tượng Vàng A Sinh là đối tượng gây ra vụ án.
Việc xác định lại những mối quan hệ của đối tượng Vàng A Sinh đối với nạn nhân.
Thì xác định được là bản thân Vàng A Sinh và gia đình Vàng A Sinh đã có những mâu thuẫn.
Có những mối thù hằn đối với gia đình nạn nhân từ trước đến nay về việc thờ tập phong tục tập quán.
Nên qua đó lực lượng điều tra đã xác định được đối tượng Vàng A Sinh.
Vì Vàng A Sinh là một người được học hết lớp 5 nên Sinh nghe và nói được tiếng Kinh rất tốt.
Biết được điều đó, cán bộ điều tra đã vào tận nhà khuyên nhủ.
Nếu A Sinh có tội mà thành khẩn khai báo sẽ được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Khi cán bộ điều tra hỏi đêm hôm mà ông Rùa bị bắn thiệt mạng thì A Sinh đi đâu mà về muộn?
Thì A Sinh không thể trả lời.
Khi cán bộ hỏi ông Rùa có tội gì mà lại bắn ông Rùa, A Sinh bỗng nhiên trả lời rất thành khẩn.
Chúng tôi đi mời thầy cúng khác nó về chữa xong búa một hai ngày.
Kiểu như cưỡng mà 2 ngày ấy, nó chê lá vào trong cái cửa chính ấy, nó.
Một hai ngày thì bố khỏi rồi.
Đi thì ông rùa lại vào.
Ông rồi lại vào.
Và một lúc sau ông về nhà rồi.
Khẳng như nó về đến nhà rồi ấy.
Mà tiếng 2 tiếng đồng hồ sau thì bố bảo là ôi dồi ôi, ông này vào thì bây giờ bố lại đang bắt đầu nóng nóng lên rồi.
Chả là ít là nó thôi.
Đây chính là nguyên nhân khiến cho anh Sinh mù quáng nghĩ rằng việc bố ốm là do Vàng Xúa Rùa thả ma nên nảy sinh ý định sát hại ông Rùa.
Thực hiện ý định trên, 7 giờ tối ngày 5 tháng 9 năm 2015, Sinh cầm khẩu súng kíp đã nạp đạn sẵn đến nhà của ông Rùa.
Ánh lửa bếp bập bùng, Sinh thấy ông Rùa đang ngồi ở gần đó qua lỗ hổng ở đầu nhà.
Sinh dùng súng bắn vào nạn nhân.
Sinh bỏ chạy.
Giấu khẩu súng vào một bụi cây bên khu rừng.

sau khi vào ngã sinh khẩu súng vào một bụi cây bên khu rừng sau nhà
Khai nhận đã cất giấu khẩu súng ở trong khu vực rừng rậm cách nhà gần 1 cây số thì chúng tôi đã cho một tổ trinh sát tiến hành đến đó truy tìm và đã xác định được khẩu súng giống.
Biết Trình đã nhận tội oan.
Nhưng vì quan niệm của bà con người Mông.
Không hỏi thì không nói.
A Sinh đã cho biết.
Vì cán bộ không hỏi nên mình không nói.
Nếu cán bộ hỏi thì mình đã nói luôn.
Còn đối với Vàng A Rình.
Tại sao lại nhận tội như vậy?
Rình cho biết.
Vì thương bố quá.
Mà bản thân hôm ấy lại bị say rượu.
Không nhớ gì cả.
Thấy vợ với mẹ đều nói người bắn bố có thể là mình.
Nên mình đã nhận tội.
Vụ án đã kết thúc.
Để lại nhiều bài học quý báu trong quá trình phá.

Nếu cơ quan chức năng không có sự phân tích thấu đáo.
Những chứng cứ đã thu thập được.
Thì có lẽ Vàng A Rình.
Sẽ không biết rằng mình không hề phạm tội.
Sau 14 ngày vất vả truy tìm.
Hung thủ thật sự đã bị bắt.
Cuộc sống bình yên trở lại với bản làng.
hình ảnh các chiến binh của vàng a rình là gì
Công an không quản ngại khó khăn ngày đêm phá án.
Sẽ là những hình ảnh đẹp trong lòng của bà con dân bản.